Thông qua tại kỳ họp thứ 3, dự kiến tổ chức vào tháng 5. Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dự phiên họp. Trình bày tờ trình dự thảo nghị quyết, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Chính sách nhất quán của Đảng và Nhà nước ta từ trước đến nay trong xử lý người phạm tội nói chung.
Trong công tác thi hành án phạt tù nói riêng là nhằm giáo dục, cảm hóa, giúp đỡ người phạm tội trở thành người có ích cho xã hội.
Hoạt động lao động dạy nghề cho phạm nhân cho thấy ý nghĩa về môi trường lao động.
Góp phần tháo gỡ khó khăn trong tìm kiếm việc làm, tổ chức lao động, hướng nghiệp, dạy nghề cho phạm nhân.
Cải thiện đời sống cho phạm nhân và tăng giá trị đầu tư trở lại cho trại giam.
Phục vụ công tác tổ chức lao động, giáo dục, dạy nghề cho phạm nhân.
Nâng cao tay nghề cho phạm nhân chuẩn bị chấp hành xong án phạt tù.
Đặc biệt đã tạo điều kiện phù hợp cho phạm nhân về tâm lý lao động, thái độ chấp hành cải tạo.
Và tiếp thu kiến thức trong dạy nghề, truyền nghề, giúp phạm nhân sau khi chấp hành xong án phạt tù.
Tìm kiếm việc làm, ổn định cuộc sống, hòa nhập cộng đồng, hạn chế tái phạm tội.
Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, thực tiễn công tác tổ chức lao động hướng nghiệp, dạy nghề.
Và giáo dục cải tạo phạm nhân trong tình hình hiện nay đòi hỏi phải có cơ chế mới.
Tạo điều kiện thuận lợi, thu hút các tổ chức cá nhân hợp tác với trại giam thực hiện.
Tuy nhiên, hiện tại chưa có cơ sở pháp lý điều chỉnh dẫn đến gặp nhiều khó khăn trong triển khai tổ chức thực hiện.
Bên cạnh đó, công tác giáo dục cải tạo, lao động, dạy nghề đối với phạm nhân là nội dung trọng tâm.
Xuyên suốt trong công tác thi hành án phạt tù là trách nhiệm của các trại giam nhằm chuẩn bị cho phạm nhân.
Về tâm lý, kỹ năng, thái độ để chuẩn bị tái hòa nhập cộng đồng cho phạm nhân theo quy định của pháp luật.
Do vậy, việc trại giam bố trí sắp xếp, tổ chức cho phạm nhân lao động thường xuyên, môi trường lao động tiêu chuẩn.
Có dây chuyền công nghệ sản xuất sát với yêu cầu thị trường lao động là rất quan trọng. Chính phủ nhận thấy việc đề xuất Quốc hội ban hành nghị quyết thí điểm mô hình tổ chức lao động hướng nghiệp dạy nghề cho phạm nhân ngoài trại giam để tạo cơ sở pháp lý thống nhất tổ chức lao động hướng nghiệp dạy nghề cho phạm nhân trong tình hiện nay là rất cần thiết, tạo cơ sở pháp lý để thống nhất tổ chức lao động hướng nghiệp.
Dạy nghề cho phạm nhân ngoài trại giam, tháo gỡ những khó khăn vướng mắc cho các trại giam trong công tác tổ chức lao động hướng nghiệp dạy nghề cho phạm nhân.
Trong giai đoạn hiện nay, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ công tác thi hành án phạt tù, công tác chuẩn bị tái hòa nhập cộng đồng.
Cho người chấp hành xong án phạt tù trong thời gian tới.
Thứ hai là đánh giá tính hiệu quả của các mô hình tổ chức hoạt động lao động hướng nghiệp dạy nghề cho phạm nhân ngoài trại giam.
Trên cơ sở đó, đề xuất đưa hoặc không đưa các quy định tổ chức lao động hướng nghiệp dạy nghề cho phạm nhân ngoài trại giam.
Vào quy định của pháp luật về thi hành án hình sự.
Tại phiên thảo luận, nhiều ý kiến bày tỏ tán thành với chính phủ trình Quốc hội xem xét quyết định việc thí điểm mô hình.
Tổ chức hoạt động lao động hướng nghiệp, dạy nghề cho phạm nhân ngoài trại giam.
Việc ban hành nghị quyết này, ngoài việc tháo gỡ những khó khăn vướng mắc và nâng cao hiệu quả công tác giáo dục cải tạo phạm nhân.
Tạo điều kiện để phạm nhân được lao động, hướng nghiệp, học nghề phù hợp, tăng khả năng thích ứng khi tái hòa nhập cộng đồng.
Hạn chế nguy cơ tái phạm tội.
Việc đề xuất áp dụng thí điểm mô hình tổ chức hoạt động lao động hướng nghiệp dạy nghề cho phạm nhân ngoài trại giam.
Là phù hợp với chủ trương định hướng cải cách tư pháp, không trái với những quy định của các điều ước quốc tế mà Việt Nam là thành viên.
Đồng thời, các nội dung quy định về việc thí điểm trong dự thảo nghị quyết cơ bản đã đảm bảo thống nhất.
Thực hiện đầy đủ chế độ quản lý giam giữ, giáo dục cải tạo và các chế độ chính sách khác đối với phạm nhân.
Theo quy định của luật thi hành án hình sự và các luật có liên quan.
Ủy ban Tư pháp tán thành với Chính phủ về phạm vi đối tượng điều chỉnh, trong đó đã xác định rõ mô hình thí điểm.
Nhiệm vụ, quyền hạn, trách nhiệm của các chủ thể trong quá trình thực hiện thí điểm.
Đồng thời, Ủy ban Tư pháp cho rằng quy định đối tượng áp dụng thí điểm không quá 1/3 tổng số trại giam thuộc Bộ Công an.
Và giao Chính phủ quy định chi tiết việc thực hiện sẽ đảm bảo tính khả thi và phù hợp với điều kiện thực tế tại các trại giam.
Bên cạnh đó, nhiều ý kiến cũng nhấn mạnh việc thí điểm mô hình tổ chức hoạt động lao động hướng nghiệp, dạy nghề cho phạm nhân ngoài trại giam.
Sẽ tạo cơ chế thu hút, huy động nguồn lực xã hội tham gia công tác thi hành án hình sự theo định hướng cải cách tư pháp.
Mô hình này còn góp phần bảo đảm sử dụng đúng mục đích đất quốc phòng an ninh.
Hạn chế việc phải bổ sung đất đai cho các trại giam để tập trung quỹ đất cho phát triển kinh tế xã hội.
Kết quả thí điểm sẽ tạo cơ sở thực tiễn cho việc tiếp tục hoàn thiện pháp luật về hình sự, thi hành án hình sự.
Nhân dịp kỷ niệm 91 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh và 66 năm ngày truyền thống Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh Bộ Công an.
Vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì buổi gặp mặt đoàn đại biểu Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh do đồng chí Nguyễn Anh Tuấn.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư thứ nhất Ban Chấp hành Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh làm trưởng đoàn.
Tại buổi gặp mặt, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và đoàn viên thanh niên công an.
Bộ trưởng Tô Lâm chúc mừng Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh nhân dịp kỷ niệm 91 năm ngày thành lập đoàn.
Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, đánh giá cao những đóng góp của tuổi trẻ, sự phối hợp có hiệu quả của Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Với Bộ Công an trong việc thực hiện nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc thời gian qua.
Hòa nhịp với hoạt động của đoàn và phong trào thanh niên cả nước, tuổi trẻ và các cấp bộ đoàn trong Công an Nhân dân đã luôn phát huy truyền thống vẻ vang của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam anh hùng.
Luôn sung kích đi đầu trong sự nghiệp đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Qua các phong trào thi đua và hoạt động đoàn đã xuất hiện nhiều tấm gương đoàn viên thanh niên công an tiêu biểu, mưu trí, dũng cảm, hy sinh quên mình trong cuộc đấu tranh phòng chống tội phạm.
Phòng chống thiên tai, bão lũ, dịch bệnh vì bình yên cuộc sống và hạnh phúc của nhân dân.
Nhấn mạnh hiệu quả của các nghị quyết liên tịch giữa Bộ Công an và Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh thời gian qua, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị.
Thời gian tới, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh cũng như các tổ chức cơ sở đoàn trong cả nước tiếp tục phối hợp với lực lượng công an nhân dân.
Trong việc phát huy vai trò xung kích, sáng tạo, tình nguyện của tuổi trẻ, thực hiện nhiệm vụ giữ vững an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Thay mặt Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, đồng chí Nguyễn Anh Tuấn gửi lời cảm ơn đến Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã tổ chức buổi gặp mặt thân mật.
Đồng thời nhấn mạnh sự quan tâm của các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an là món quà đặc biệt dành cho Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh nhân dịp kỷ niệm 91 năm ngày thành lập đoàn.
Đồng chí Nguyễn Anh Tuấn khẳng định, thời gian qua, Bộ Công an và Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã có nhiều hoạt động, chương trình phối hợp, tham gia có hiệu quả vào công tác bảo vệ an ninh Tổ quốc, xây dựng thế trận an ninh nhân dân.
Thời gian tới, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục phối kết hợp chặt chẽ với các đơn vị chức năng của Bộ Công an, thực hiện hiệu quả các nhiệm vụ bảo đảm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, góp phần vào thành công của Đại hội đoàn các cấp, tiến tới Đại hội đoàn toàn quốc lần thứ 12, nhiệm kỳ.
Tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, Công an phường Tân An đã có những cách làm hay và hiệu quả để giúp những người từng một thời lầm lỗi có được công việc ổn định cuộc sống. Đây là một trong những buổi gặp gỡ giữa đại diện Công an phường, Ủy ban nhân dân phường Tân An.

Thời gian đình chỉ sinh hoạt tính theo thời gian quy định của pháp luật.
Ngày 18 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa khởi tố bị can đối với Hoàng Văn Phúc về tội vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ và tái định cư khi nhà nước thu hồi đất, đồng thời áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Khi thực hiện công tác bồi thường giải phóng mặt bằng hai dự án bao gồm khu công viên quảng trường trung tâm huyện Yên Định và khu dân cư số 1 thị trấn Quán Lào huyện Yên Định, ông Phúc đã tham mưu cho Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Yên Định ký các quyết định phê duyệt mức hỗ trợ đền bù giải phóng mặt bằng sai quy định, gây thất thoát ngân sách nhà nước số tiền hơn 8,8 tỷ đồng.

Kiểm tra kho chứa hàng hóa, phát hiện Tính đang chuẩn bị vận chuyển khí N2O cung cấp cho khách. Tổ công tác phát hiện trong kho có tổng số 163 bình khí N2O các loại, không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.